Lực lượng cứu hộ cứu nạn của công an tỉnh Thanh Hóa, bộ đội biên phòng tỉnh cùng lực lượng.
Chức năng huyện Quan Sơn đã tiếp cận được bản Sa Ná, xã Na Mèo, nơi bị thiệt hại nặng nhất do mưa.
Lũ vừa gây ra trong ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 8, một số bản bị chia cắt tại xã Sơn Thủy cũng đã có các.
Lực lượng tiếp cận, tuy nhiên do tắc nghẽn thông tin liên lạc nên chưa có tin gửi về.
Theo thông tin mới nhận được từ Ủy ban Nhân dân huyện Quan Sơn, trong số 12 người mất tích chưa.
Liên lạc được, hiện đã tìm thấy thi thể một người là ông Ngân Văn Niệp, sinh năm 1900.
Bị đất đá vùi lấp khi đi làm nương. Chiều mùng 4 tháng 8, gia đình đã làm lễ an táng cho nạn nhân.
Lực lượng chức năng vẫn đang tích cực tìm kiếm những người bị mất tích.
Với hy vọng các nạn nhân vẫn còn sống và chạy vào đồi, vào rừng tránh lũ.